Thưa quý vị và các bạn, hôm nay 13 tháng 10, cách đây tròn 30 năm.
Đồng chí Lê Đức Thọ trút hơi thở cuối cùng.
Ông là một trong số những người được Đảng, Bác Hồ giao trọng trách lớn trong việc đàm phán Hiệp định Paris năm một nghìn chín trăm.
Tiểu mục Ngày này năm xưa hôm nay của truyền hình nhân dân sẽ phần nào làm rõ hơn tài trí và những đóng góp của ông.
Trong việc mang lại hòa bình, thống nhất lãnh thổ Việt Nam cho chúng ta.
Đồng chí Lê Đức Thọ sinh năm 1911, quê ở tỉnh Nam Định.
Ông hoạt động cách mạng rất sớm.
Từ năm 1948 đến năm 1954, ông công tác tại miền Nam, giữ cương vị chủ chốt trong Xứ ủy Nam Bộ và Trung ương Cục miền Nam.
Đầu năm 1968, đồng chí Lê Đức Thọ được Bác Hồ và Trung ương gọi gấp về Hà Nội để chuẩn bị sang Paris.
Đảm đương sứ mệnh cố vấn đặc biệt của đoàn đại biểu Chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, trực tiếp đàm phán với đại diện Hoa Kỳ.
Về kết thúc chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam.
Giữ vai trò cố vấn nhưng trên.
Đồng chí Lê Đức Thọ là linh hồn của phái đoàn.
Ông phải đối đầu trực diện với Henry Kissinger, một nhân vật ngoại giao tầm cỡ ngày đó.
Đã có hàng trăm cuộc hội đàm, gặp gỡ riêng để trao đổi, bàn bạc về kết cục của cuộc chiến này.
Tôi đã có thể làm tốt hơn nếu như người đối diện trên bàn đàm phán Hiệp định Paris về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam không phải là ông Lê Đức Thọ.
Ông lúc nào cũng tỏ ra bình tĩnh, thái độ không bao giờ có điều gì chê trách được.
Ông hoàn toàn biết ông muốn gì và phục vụ lý tưởng của ông một cách tận tụy và khéo léo.
Sau gần 5 năm với 501 cuộc họp công khai và hơn 40 cuộc tiếp xúc bí mật, 500 cuộc họp báo và khoảng 1.000 cuộc phỏng vấn.
Lê Đức Thọ tích cực, quyết liệt đấu tranh bằng cả tài năng ngoại giao cũng như thực tế cuộc kháng chiến của dân tộc ta.
Ngày 24 tháng 1 năm 1973, các bên liên quan đã tìm được tiếng nói chung về vấn đề hòa bình tại Việt Nam.
Bằng việc ký tắt.
Hiệp định Paris và ba nghị định thư kèm theo.
Ngày 27 tháng 1 năm đó, Hiệp định Paris chính thức được ký kết dưới sự chứng kiến của các bên và quốc tế.
Tổng thống cử tôi trở lại Paris để thực hiện thêm một nỗ lực quan trọng nữa, đó là kết thúc đàm phán.
Chúng tôi mong rằng cuộc đàm phán này xứng đáng với sự mong mỏi của người dân trên toàn thế giới.
Cho một kết cục sớm chấm dứt chiến tranh.
Chúng tôi sẽ cống hiến hết mình với nỗ lực, sự kiên nhẫn và hy vọng.
Làm thế nào phải thi hành cho đúng và nghiêm chỉnh cái hiệp định đã được ký kết.
Mà không những về phía chúng tôi mà tất cả các bên đã được ký kết hiệp định đều cũng phải làm như vậy.
Đó là cái nhiệm vụ trước mắt của chúng tôi.
trên cơ sở đó thì mới đảm bảo được cái nền độc lập dân chủ và tiến tới hòa bình thông nhất đất nước
Tuy nhiên, ông cương quyết từ chối với những lý do của riêng mình.
Và còn bởi nước Việt Nam lúc đó chưa thực sự được hòa bình, thống nhất.
Là một đảng viên Đảng Cộng sản kiên cường, người cán bộ tài năng, suốt đời phấn đấu, hy sinh vì lợi ích của nhân dân, của Tổ quốc.
Đồng chí Lê Đức Thọ đã vinh dự được nhận nhiều phần thưởng cao quý của Đảng, của nhà nước ta và của bạn bè quốc tế.